Bất chấp khuyến cáo của ngành điện, nhiều hộ dân ở thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vẫn xây nhà cao tầng sát với đường điện cao thế.
Vi phạm hành lang an toàn lưới điện, nguy cơ xảy ra tai nạn là rất cao.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã có 11 trường hợp xây dựng nhà ở vi phạm đến hành lang an toàn lưới điện.
Mới đây, tại phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột, một nhóm thợ xây dựng khi thi công tầng 3 căn nhà đã mắc giàn giáo chạm vào đường dây điện cao thế 22 kV khiến cho hơn 7.000 khách hàng mất điện. Thật sự là cũng không biết về điện đài, thì anh em thợ quá trình nó làm thì nó bắt giàn giáo thì cũng hơi có xâm phạm về cái hành lang điện. Nhưng chỗ anh em điện đi kiểm tra kịp thời thì cái chỗ anh Thái thì anh cũng bên điện thì anh mới đến thì anh nhắc nhở anh em thì làm thì cái đường dây đó là đường dây cao thế mà cái nguồn điện nó mạnh, cái khoảng cách an toàn nó.
Tình trạng vi phạm hành lang lưới điện tại thành phố Buôn Ma Thuột thời gian qua diễn ra phức tạp, những vi phạm rất dễ xảy ra tai nạn về người và ngành điện. Trên địa bàn thành phố cũng như một số huyện thì có một số vi phạm, đặc biệt là cái vừa rồi trên địa bàn thành phố thì người dân làm những cái giàn giáo, biển quảng cáo.
Nhà cửa đã vi phạm hành lang và chúng tôi đã phải buộc cắt điện để dùng những biện pháp đưa các cái vật vi phạm này ra khỏi hành lang. Trước tình hình nhiều hộ dân trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột xây dựng vi phạm hành lang an toàn lưới điện, ngành điện lực Đắk Lắk đã khuyến cáo, tuyên truyền và nhắc nhở người dân cần nâng cao ý thức, không để xảy ra vi phạm làm mất an toàn hành lang lưới điện, nhất là trong mùa mưa bão sắp đến.